Nhân dịp năm mới 2019, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức họp mặt kiều bào mừng xuân Kỷ Hợi năm 2019. Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đến dự và phát biểu. Buổi họp mặt với hơn 800 kiều.
Bào từ 26 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới như Anh, Hoa Kỳ, Australia, Canada, Pháp.
Bỉ, Nga, Thái Lan, Lào và Hàn Quốc. Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 3.000 doanh nghiệp.
Của kiều bào đầu tư với số vốn khoảng 45.000 tỷ đồng. Năm 2018, lượng kiều hối tại thành phố.
Khoảng 5 tỷ đô la Mỹ, trong đó 70% được sử dụng vào lĩnh vực sản xuất kinh doanh. Mỗi năm có khoảng
Người Việt trẻ ở nước ngoài về thăm quê, tìm kiếm cơ hội kinh doanh bằng các dự án khởi.
Nghiệp tại thành phố. Thời gian qua, có 400 chuyên gia, trí thức kiều bào về làm việc dài hạn.
Tại thành phố.
Gần 200 trí thức hợp tác với các trường đại học, khu công nghệ, bệnh viện.
Tại buổi họp mặt, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Bày tỏ niềm xúc động được gặp gỡ bà con kiều bào về quê ăn Tết, đồng thời gửi đến bà con kiều bào.
Những tình cảm nồng ấm, lời chúc tốt đẹp nhất nhân dịp Tết Kỷ Hợi năm 2019.
Trân trọng ghi nhận và cảm ơn những tình cảm bà con kiều bào với quê hương những năm qua.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân mong muốn kiều bào về họp mặt mừng xuân Kỷ Hợi năm 2019 là cầu nối.
Để hơn 4,5 triệu kiều bào sinh sống ở nước ngoài nhớ về Tổ quốc, nhớ về thành phố, về để sống.
Về để làm việc, về để vui.
Dịp này, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tặng bằng khen cho 19 kiều bào có nhiều thành tích xuất sắc trong năm 2015.